Nhằm góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng hội Y học Việt Nam phối hợp với Bộ Y tế và các đơn vị liên quan.
Tổ chức Hội nghị khoa học toàn quốc lần thứ 8 năm 2019 với chủ đề.
Quản lý các bệnh không lây nhiễm tại y tế cơ sở ở các nước Đông Nam Á.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, hiện nay bệnh không lây nhiễm đang trở thành gánh nặng kinh tế toàn cầu.
Không chỉ gây tử vong, các bệnh không lây nhiễm còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Nếu không được phát hiện sớm và điều trị, theo dõi, chăm sóc lâu dài.
Trong khi đó, tỷ lệ người mắc các bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường, nguy cơ tim mạch, ung thư, tâm thần.
Được phát hiện sớm và quản lý điều trị vẫn còn thấp, chỉ khoảng dưới 50%.
Đặt ra trách nhiệm đối với y tế cơ sở là tuyến y tế ban đầu và gần dân nhất.
Tại hội nghị, các chuyên gia, các nhà quản lý trong và ngoài nước sẽ cùng trao đổi, thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm.
Về năm chuyên đề chính là ung thư, tâm thần, tim mạch, hô hấp, nội tiết và đái tháo đường.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm trong quản lý các bệnh không lây nhiễm ở tuyến cơ sở.
Góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.